Đầu là phần tin trong nước, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về đẩy nhanh tiến độ quy hoạch và tham vấn về định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng thẳng thắn nhìn nhận tiến độ triển khai nhiều quy
Hoạch hiện nay còn chậm, do đó các cấp ủy Đảng, các bộ, Ủy ban nhân dân các cấp phải tập trung cho công tác này, phải coi đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng then chốt trong năm 2025.
Hội nghị đã nghe báo cáo của các bộ ngành về công tác lập quy hoạch và công tác quản lý nhà nước về quy hoạch theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đồng thời thảo luận về những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai, lập quy hoạch và cho ý kiến về định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia.
Thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, tiến độ quy hoạch vẫn chưa được như kế hoạch đề ra, chất lượng quy hoạch vẫn còn những băn khoăn.
Do đó, thời gian tới, các bộ, các ngành, địa phương phải xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng của năm 2024.
Tập trung cao độ công sức, trí tuệ, nguồn lực, thời gian cho công tác quy hoạch để đảm bảo tiến độ và nâng cao chất lượng quy hoạch.
Phải tăng cường kiểm tra, giám sát việc thẩm định.
Phê duyệt quy hoạch để vừa đảm bảo tiến độ và nâng cao chất lượng. Lựa chọn những nhà thầu tư vấn tốt gồm cả nhà thầu tư vấn trong nước và nước ngoài.
Đồng thời lắng nghe nhiều chiều để tranh thủ ý kiến, trí tuệ của các giới, các nhà khoa học, nhà quản lý, người dân, doanh nghiệp.
Lập các tổ giúp việc chuyên trách, làm việc chuyên nghiệp về công tác quy hoạch, cử người đứng đầu cấp ủy, chính quyền để lãnh đạo chỉ đạo công tác quy hoạch.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia để thuận lợi cho việc khai thác dữ liệu chung phục vụ công tác quy hoạch.
Thủ tướng yêu cầu quy hoạch phải phát huy cao độ tính độc lập, tự chủ, tự lực, tự cường của mỗi bộ ngành địa phương và quốc gia.
Lấy nguồn lực bên trong là cơ bản, lâu dài, mang tính quyết định, ngoại lực là quan trọng, đột phá.
Tuy nhiên, kết hợp hài hòa, hợp lý giữa nội lực và ngoại lực, giữa tính độc lập, tự chủ và hội nhập.
Về quy hoạch tổng thể quốc gia, Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, đơn vị liên quan nghiên cứu thêm về phân vùng quy hoạch nhằm tìm động lực mới cho phát triển các vùng.
Thì phải nghiên cứu thêm cái phân vùng ngoài cái phân vùng mà các ông chí như anh Chí Dũng nói đấy, thì chúng ta phải tìm các cái động lực mới cho cái sự phát triển này.
Ngoài những cái hình thức, cái tư duy chúng ta đã có sẵn rồi.
Cái vùng động lực là Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, rồi Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, vân vân.
Rồi chúng ta phải tìm cái động lực mới cho vùng Tây Bắc là thế nào?
Động lực mới cho vùng Tây Nguyên là thế nào?
Nam Trung Bộ, miền Trung là thế nào?
Đồng bằng sông Cửu Long thì nên như thế nào?
Cái chỗ này là các đồng chí cần cái phân vùng đánh giá cho nó thật tốt.
Thủ tướng yêu cầu.
Quy hoạch quốc gia phải bao quát, cân đối hài hòa tổng thể giữa các bộ ngành địa phương.
Giữa kinh tế, văn hóa xã hội, không hy sinh an ninh, công bằng xã hội.
Không hy sinh môi trường lấy tăng trưởng kinh tế đơn thuần.
Đưa ra được nhiệm vụ giải pháp chính sách đột phá để mọi người dân đều được hưởng lợi.
Quy hoạch tổng thể quốc gia phải gắn với sự phát triển của khu vực và thế giới.
Xác định Việt Nam sẽ phát triển như thế nào trong chuỗi mắt xích khu vực và thế giới.
Chiều nay mùng 2 tháng 3.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Chủ trì họp về kết quả thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06.
Tham dự cuộc họp thì có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn cùng lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan trung ương.
Báo cáo tại cuộc họp cho biết, sau hơn một tháng kể từ khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo triển khai đề án.
Đến nay đã có 38 bộ ngành địa phương thành lập tổ công tác, 40 bộ ngành địa phương ban hành kế hoạch triển khai.
Đặc biệt, việc triển khai cung cấp các dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân đạt kết quả tích cực.
Bộ Công an phối hợp với Văn phòng Chính phủ đã hoàn thành việc tích hợp.
Cung cấp dịch vụ xác thực thông tin về số chứng minh thư nhân dân 9 số với căn cước công dân trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và cơ sở dữ liệu thuế, phục vụ xác thực thông tin về người nộp thuế trong giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực thuế.
Về phục vụ phát triển công dân số, Bộ Công an đã tổ chức triển khai cấp tài khoản định danh điện tử trên cả nước.
Từ ngày 25 tháng 2 năm 2022 cho công dân kết hợp với việc cấp căn cước công dân.
Bộ Công an đã phối hợp Bảo hiểm xã hội Việt Nam hoàn thành giải pháp và triển khai thành công.
Việc đồng bộ 36 triệu dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Để phục vụ người dân chỉ sử dụng một loại giấy tờ căn cước công dân khi đi khám bệnh.
Tích hợp sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho thẻ bảo hiểm y tế.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Sự tích cực vào cuộc của thường trực tổ công tác và các cơ quan.
Thủ tướng khẳng định việc thực hiện đề án này là một phần thực hiện đột phá chiến lược về hạ tầng.
Đã được Đại hội lần thứ 13 của Đảng xác định, góp phần chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số.
Cơ sở dữ liệu về dân cư đã được ứng dụng vào thực hiện nhiều nhiệm vụ trong các lĩnh vực khác nhau.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp, nhất là ứng dụng thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu.
Giúp quản lý thống nhất, tập trung, minh bạch, thuận lợi, tiết kiệm và đạt hiệu quả nhiều mặt.
Cũng qua quá trình triển khai đã có thêm kinh nghiệm để thực hiện đề án khẩn trương, thiết thực, hiệu quả hơn.
Thời gian tới, cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng và hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan đến thực hiện các nội dung của đề án.
Chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắc về cơ chế, chi kinh phí các dự án công nghệ thông tin.
Nhất là khắc phục những lỗ hổng về an ninh, an toàn để kịp thời phục vụ đề án.
Quá trình triển khai, các bộ ngành địa phương phải thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an ninh, an toàn.
Trong quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu, khẩn trương thực hiện kết nối, đồng bộ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đúng lộ trình đề án 06 đặt ra.
Thưa quý vị, căn cước công dân có gắn chip điện tử là loại giấy tờ tùy thân đặc biệt quan trọng của mỗi cá nhân.
Chính vì vậy, công dân cần tìm hiểu và nắm vững những quy định liên quan đến việc sử dụng căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Để có thể sử dụng thẻ căn cước công dân đúng quy định cũng như các tiện ích mà nó mang lại.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long và công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Đã và đang tiếp tục thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho mọi công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền các quy định cụ thể về các hành vi vi phạm liên quan đến việc sử dụng căn cước công dân.
Trong Nghị định số 144/2021 NDCP của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Tính đến ngày 28 tháng 2.
Năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Long đã hoàn thành việc trao trả trên 700.000 thẻ căn cước công dân.
Chuyển đến người dân, đạt trên 92% hồ sơ thu nhận.

Đăng tải những hình ảnh của thẻ trên cái trang mạng xã hội.
Tránh trường hợp kẻ xấu lợi dụng cái hình ảnh của thẻ để thực hiện hành vi phạm tội.
Riêng tại tỉnh Vĩnh Long, bên cạnh việc tuyên truyền số điện thoại của tổng đài hỗ trợ giải quyết vướng mắc.
Cho công dân qua số điện thoại 1900 0368 của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an 8 huyện, thị xã.
Thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đều đã có số điện thoại đường dây nóng.
Nhằm kịp thời giải quyết những vướng mắc cho công dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Liên quan đến công tác cấp căn cước công dân, dữ liệu dân cư và cư trú trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh và các công an ở huyện đưa ra cái đường dây nóng thì hỗ trợ rất nhiều cho người dân.
Trong việc mà tìm hiểu cái thông tin về việc mình đăng ký làm giấy căn cước.
Là hỗ trợ cho mình tìm cái thông tin là.
Khi mình làm giấy căn cước là cái hồ sơ của mình đó đã hoàn tất hay chưa.
Có được giao tới cái địa chỉ mà mình đã ghi trong cái thông tin chưa.
Tôi thật sự rất hài lòng về cái đường dây nóng này.
Hiện nay, công an huyện chúng tôi ngoài việc giải đáp trực tiếp hoặc qua số điện thoại đường dây nóng.
Chúng tôi còn in tờ rơi tuyên truyền những quy định về căn cước công dân.
Quy định tại Nghị định 144/2021 của Chính phủ.
Đồng thời trong quá trình thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Cán bộ chiến sĩ chúng tôi còn tuyên truyền.
Cho công dân nắm rõ được cái độ tuổi cấp đổi căn cước công dân.
Và những quy định về căn cước công dân tại Nghị định 144/2021 của Chính phủ.
Để người dân nắm được và sử dụng căn cước công dân đúng theo quy định.
Và không để các đối tượng tội phạm lợi dụng về vấn đề căn cước công dân để vi phạm pháp luật.
Với những tiện ích mà căn cước công dân mang lại.
Cơ quan công an khuyến khích người dân từ đủ 14 tuổi nhanh chóng liên hệ với công an gần nhất.
Hoặc cổng dịch vụ công trực tuyến.
Để đăng ký hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Mức thu lệ phí cấp căn cước công dân được tính bằng 50% mức thu lệ phí.
Quy định từ nay đến hết ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Trần Đình Trung.
Phó Giám đốc Công an thành phố đến nhận công tác và giữ chức vụ.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Điều động bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng.
Trưởng phòng An ninh Văn hóa và Thể thao, Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Vũ Xuân Viên.
Giám đốc Công an thành phố đã trao quyết định bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng.
Trưởng phòng An ninh văn hóa thể thao và Lao động xã hội.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ, sinh năm 1979, quê quán Ba Vì, Hà Nội.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời, Ban Giám đốc Công an thành phố cũng tặng hoa chúc mừng Đại tá Trần Đình Trung.
Phó Giám đốc Công an thành phố, sinh năm 1967, quê quán Hòa Vang, Đà Nẵng.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Ban giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng chúc mừng, tin tưởng với bản lĩnh công tác.
Kinh nghiệm thực tiễn trên cương vị mới, các đồng chí được điều động và bổ nhiệm đợt này.
Sẽ tiếp tục phát huy năng lực cùng với tập thể Đảng ủy, Công an Trung ương.
Ban giám đốc Công an thành phố thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng trong ngày hôm nay thì Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với huyện Định Hóa tổ chức lễ bàn giao.
Và tiếp nhận xe cứu thương do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tặng cho huyện Định Hóa.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an Đại tá Bùi Đức Hải.
Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã bàn giao cho huyện Định Hóa chiếc xe cứu thương loại Ford Transit.
Cùng đầy đủ trang thiết bị phục vụ sơ cứu theo tiêu chuẩn.
Chiếc xe sẽ góp phần đắc lực trong việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho người dân huyện Định Hóa.
Nhất là phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín ở thời điểm hiện tại.
Đại diện lãnh đạo huyện Định Hóa gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm, tình cảm đặc biệt của Bộ Công an và đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Dành cho địa phương. Trong thời gian tới sẽ nhanh chóng hoàn thiện các thủ tục bàn giao xe cho trung tâm y tế huyện.
Để sử dụng đúng mục đích và phát huy hiệu quả cao nhất.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tiếp tục cảnh báo tình trạng cướp xe ôm, xe taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Nga và Ukraine sẽ nối lại đàm phán trong ngày hôm nay mùng 2 tháng 3.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường.
Vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng trong vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra tại quán Lucid Pub thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán Lucid Pub ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn.
Trong quá trình xô xát, hai nhóm thanh niên lao vào đánh nhau làm.
Bốn người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường.
Đã khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu khởi tố bị can đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang sinh năm 1995.
Đỗ Văn Khánh sinh năm 2002, cùng ở xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường.
Vũ Hoài Nam, Bùi Đức Mạnh cùng sinh năm 2004 ở huyện Vĩnh Tường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng.
Mua bán ma túy trên địa bàn, thu giữ một lượng lớn ma túy cùng nhiều tăng vật.
Công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng, 39 tuổi.
Trú tại huyện Nhơn Trạch và một đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại phòng trọ ở xã Phước Thiền.
Tại đây công an đã thu giữ 6 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Việt Hùng.
mươi tuổi trú tại xã Long Đức, huyện Long Thành, thu giữ ba gói tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá có trọng lượng khoảng 128 gram.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận mua ma túy về để bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Lại có thêm một vụ cướp xe ôm xảy ra tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Như vậy, tội phạm cướp xe ôm, xe taxi vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Đặc biệt khi dịch bệnh Covid-19 tác động không nhỏ đến đời sống xã hội đã khiến nhiều nơi.
Và nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Và từ đây thì dẫn đến nguy cơ phát sinh các loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Sơn nghiện ma túy, không có việc làm ổn định và sống lang thang.
Khi hết tiền, Sơn nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Sơn đã gọi xe ôm và cố tình yêu cầu tài xế đưa vào đoạn đường vắng, ít người qua lại. Tại.
Đây, Sơn đã dùng một viên gạch đập vào đầu tài xế, cướp xe và bỏ chạy. Em vào tôi đi bắt xe ôm từ bên Tuân về đây, về bên Phạm Hùng, đi vào bắt đất trống ở Phạm Hùng vào. Từ đấy thì.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, Lê Văn Trường cũng là đối tượng nghiện ma túy và đã gọi xe taxi.
Sau đó Trường yêu cầu tài xế đi lòng vòng.
Khi đi đến đoạn đường vắng người thuộc phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trường đã rút dao kề cổ khống chế lái xe và cướp của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Đây chỉ là một trong số 3 vụ cướp tài sản của lái xe taxi liên tiếp xảy ra tại địa bàn Hà Nội trong tháng 1 năm 2022 vừa qua.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng này chính là bài học để mỗi tài xế cần nêu cao cảnh giác.
phương thủ đoạn của các đối tượng này chính là bài học để mỗi tài xế cần nêu cao cảnh giác
phương thủ đoạn của các đối tượng này chính là bài học để mỗi tài xế cần nêu cao cảnh giác
Mặc dù là các lái xe taxi đã được các cơ quan chức năng là tuyên truyền.
Về các phương thức thủ đoạn phạm tội.
Rồi là các cái tình huống mình để đối phó khi gặp phải các đối tượng cướp tài sản.
Tuy nhiên là một số lái xe vẫn còn cái tình trạng lơ là, mất cảnh giác.
Trong cái việc đón và chở khách đi.
Cụ thể ví dụ như là cái việc khi mà đón khách, khách yêu cầu chở đi đến các cái tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác.
Từ đó dẫn tới việc mà đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Các vụ cướp xe ôm, xe taxi đều nhanh chóng được lực lượng công an điều tra truy xét.
Và các đối tượng gây án đều bị bắt giữ trong thời gian nhanh nhất.
Tuy nhiên, để chủ động ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Mỗi tài xế xe ôm taxi cần chủ động trang bị các kỹ năng nhận biết dấu hiệu phạm tội của loại tội phạm này.
Từ đó không để đối tượng có cơ hội gây án.
Những ngày gần đây.
Lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển.
Mua bán thuốc tân dược, vật tư y tế liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Không rõ nguồn gốc tại nhiều địa phương trên cả nước.
Vào hồi h 30 phút ngày hai tháng ba.
Tại khu vực mốc 1092 thuộc khu 2 xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện một tốp người đang vận chuyển hàng hóa có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở, các đối tượng đã bỏ lại số hàng và bỏ chạy vào rừng.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi, bắt giữ được một đối tượng là Dương Thị Nhân.
chú huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn và 15 thùng hàng do các đối tượng bỏ lại.
Qua kiểm tra, trong 15 thùng hàng có chứa 7.500 bộ kit test nhanh COVID-19.
Trị giá ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Nhân khai vận chuyển thuê cho một người đàn ông tên Thi, không rõ địa chỉ cụ thể.
Lấy tiền công 300.000 đồng một thùng hàng.
Tại tỉnh Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh vừa kiểm tra phát hiện Tạ Quân Anh, quê tỉnh Hưng Yên.
Đang có hành vi vận chuyển 1.395 kit test nhanh covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, Quân Anh không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Bước đầu làm việc, Quân Anh khai nhận đã mua số kit test trôi nổi trên thị trường đem bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ tăng vật và tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên dùng những sản phẩm đã được cấp phép và nên dùng những sản phẩm có hóa đơn chứng từ đầy đủ.
Để công tác phòng chống dịch được hiệu quả, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra khi sử dụng các sản phẩm trôi nổi không có nguồn gốc xuất xứ.
Một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày hôm nay thì Việt Nam ghi nhận 110.301 ca nhiễm mới, trong đó thì có 21 ca nhập cảnh và 110.280 ca ghi nhận trong nước, tăng 11.537 ca so với ngày trước đó, có 114 ca tử vong.